Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Bản tin trưa nay ngày 22 tháng 8 có những nội dung chính sau đây.

Trong phần tin quốc tế, Mỹ tiếp tục trừng phạt Nga.
Bahrain ngừng cấp thị thực cho công dân Qatar.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao và cảm ơn nguồn viện trợ ODA Nhật Bản cung cấp cho Việt Nam trong 26 năm qua.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo, hoàn thiện hệ thống cơ sở hạ tầng của Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng và nỗ lực thực hiện các cam kết về dự án ODA giữa hai nước.
Thủ tướng nêu rõ, hai nước Việt Nam và Nhật Bản đi đầu trong thúc đẩy Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Đánh giá chuyến thăm này của đoàn góp phần tô thắm thêm quan hệ hết sức tốt đẹp giữa hai nước.
Thủ tướng nêu rõ, giao lưu giữa các nghị sĩ quốc hội và các tổ chức nghị sĩ hữu nghị hai nước đã phát triển mạnh mẽ và đạt nhiều tiến triển tích cực.
Nhằm đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng hai nước lên tầm cao mới, toàn diện và thực chất, đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước.
Thủ tướng đề nghị ông Kawamura quan tâm thúc đẩy hợp tác kinh tế giữa hai nước, tiếp tục cung cấp ODA cho Việt Nam.
Đặc biệt là các dự án cơ sở hạ tầng quan trọng, quy mô lớn, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tiếp tục ủng hộ và thúc đẩy đầu tư của doanh nghiệp Nhật Bản để Nhật Bản trở thành nhà đầu tư số một tại Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Tiếp tục thúc đẩy hợp tác lao động, giáo dục, đào tạo nguồn nhân lực, trong đó có đào tạo nghề, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Ông Kawamura cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đoàn. Ông cho biết Thủ tướng Nhật Bản và ông luôn nhất trí quan điểm.
Thúc đẩy hợp tác chặt chẽ với Việt Nam trong các vấn đề song phương và đa phương.
Ủy ban ngân sách của Hạ viện Nhật Bản cũng bày tỏ quyết tâm hợp tác chặt chẽ với Việt Nam nói chung.
Quốc hội và Liên minh nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản của Việt Nam nói riêng.
Liên quan dự án trường Đại học Việt Nhật, ông đánh giá cao việc Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam quan tâm tạo điều kiện.
Cho trường hoạt động thuận lợi. Nhật Bản đang có mong muốn tiếp nhận nhiều thực tập sinh Việt Nam hơn nữa.
Ông rất vui mừng việc tiếng Nhật đang được phổ biến rộng rãi tại Việt Nam.
Chiều 21 tháng 8, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương cùng đoàn công tác đã làm việc với Tỉnh ủy Vĩnh Long về công tác nội chính.
Phòng chống tham nhũng và công tác cải cách tư pháp 6 tháng đầu năm 2015.
Tại buổi làm việc.
Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc đánh giá cao kết quả tỉnh Vĩnh Long đạt được trong.
Lĩnh vực nội chính, phòng chống tham nhũng và công tác cải cách tư pháp, đồng thời lưu ý tỉnh tiếp tục.
Thực hiện tốt công tác nắm tình hình và xử lý kịp thời các tình huống, các hoạt động chống phá như tụ.
Tập gây rối, kích động, biểu tình xảy ra tại địa phương, điều chỉnh các quy chế phối hợp giữa các.
Lực lượng vũ trang trên địa bàn với các ngành đoàn thể để giữ vững an ninh quốc phòng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương đề nghị Tỉnh ủy Vĩnh Long tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với.
Công tác phòng chống tham nhũng lãng phí, phát huy sự gương mẫu, trách nhiệm của người đứng đầu và.
Đảng viên, thực hiện tốt việc công khai minh bạch và cải cách hành chính, chú trọng công tác thanh.
Tra kiểm tra phòng chống tham nhũng, nhất là các lĩnh vực liên quan đến chế độ chính sách.
Với người có công, xóa đói giảm nghèo, bảo trợ xã hội, thường xuyên thanh tra kiểm tra.
Đối với các ngành, các lĩnh vực chuyên sâu khép kín như công an, viện kiểm sát, tòa án.
Thi hành án, hải quan, thuế, quản lý thị trường. Bên cạnh đó, đẩy nhanh tiến độ xử lý các vụ án.
Vụ việc liên quan đến tham nhũng, quan tâm cải cách tư pháp và kiện toàn tổ chức bộ máy ban nội chính.
Của Tỉnh ủy. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay 22 tháng 8, tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô đã.
Diễn ra hội nghị khoa học và triển lãm răng hàm mặt quốc tế VDEC lần thứ 11.
Tới dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cùng trên 3.000 đại biểu đến từ 25 quốc gia.
Nhờ thường xuyên cập nhật kỹ thuật tiên tiến, ngành răng hàm mặt Việt Nam đã không ngừng nâng.
Cao chất lượng khám chữa bệnh, thành công trong việc giữ người bệnh điều trị trong nước.
Thu hút hàng chục nghìn người từ nước ngoài về Việt Nam điều trị.
Hội nghị năm nay được tổ chức trong 3 ngày, gồm 28 phiên khoa học với trên 80 chuyên đề.
Do các nhà khoa học trong nước và quốc tế trình bày về các lĩnh vực chuyên sâu đang được quan tâm.
Như phẫu thuật hàm mặt và sọ mặt, điều trị ung thư miệng, hàm mặt, ghép xương và tái tạo mô quanh răng.
Cùng với chương trình khoa học là triển lãm nha khoa với 350 gian hàng, giới thiệu các sản phẩm.
Nha khoa nổi tiếng, các tiến bộ khoa học kỹ thuật tiên tiến hiện đại trong ngành răng hàm mặt.
Rất nhiều những cái sản phẩm khoa học mới, đặc biệt là những sản phẩm trí tuệ của các nhà khoa học ở trên.
Thế giới người ta báo cáo.
Trọng tâm nhất mà các giới bác sĩ quan tâm đó là vấn đề về chỉnh nha, vấn đề về implant. Đây là.
Hai cái kỹ thuật hot nhất mà Việt Nam mới tiếp thu trong những năm gần đây.
VDEC 11 đã thu hút hàng ngàn đại biểu trong nước và quốc tế. Hội nghị khoa học và triển lãm răng.
Hàm mặt quốc tế đã thực sự trở thành sự kiện khoa học có uy tín trong khu vực và trên thế giới.
Vừa qua, đoàn công tác của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ dẫn đầu đã.
Khảo sát ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam, vị trí dự kiến đặt công trình.
Tượng đài huyền thoại Trường Sơn và đi kiểm tra các gói thầu ở suốt tuyến đường đi ngang qua tỉnh.
Quảng Nam. Đây là hoạt động nằm trong chương trình giám sát tình hình thực hiện dự án đường Trường.
Sơn Đông đi qua các tỉnh Quảng Nam, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk và Lâm Đồng.
Tại thị trấn Thạch Mỹ, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam, đoàn công tác đã nghe đại diện các đơn vị.
báo cáo về vị trí dự kiến xây dựng công trình tượng đài huyền thoại Trường Sơn tại đây. Sau đó.
Đoàn công tác đã đi kiểm tra thi công dọc tuyến đường Trường Sơn Đông, chạy qua các huyện Nam Giang.
Nông Sơn, Hiệp Đức và Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam. Nhân dịp này, đồng chí Đỗ Bá Tỵ cũng đã.
Ân cần thăm hỏi, động viên và tặng quà cho đại diện các đơn vị thi công tại công trường.
Tuyến đường Trường Sơn Đông khởi công từ năm 2007 với tổng chiều dài toàn tuyến 657 km.
Trong đó xây dựng mới là 615 km.
Đi qua 7 tỉnh miền Trung Tây Nguyên. Hiện nay, dự án đã triển khai được 68 gói thầu với chiều.
Dài khoảng 530 km, chiếm 86% tổng chiều dài xây dựng mới. Trong đó đã thi công hoàn chỉnh 468 km.
Riêng trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, dự án đang triển khai thi công khoảng 52 km.
Dự án đường Trường Sơn Đông có tổng mức đầu tư hơn 10.015 tỷ đồng từ nguồn trái phiếu chính.
Phủ, lũy kế vốn được cấp đến hết năm 2018 hơn 7.607 tỷ đồng.
Đến nay, nhiều đoạn tuyến hoàn thành của đường Trường Sơn Đông đã được đưa vào sử dụng.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, góp phần vào phát triển kinh tế.
Xã hội, xóa đói giảm nghèo ở nhiều địa phương miền núi.
Như truyền hình nhân dân phản ánh trong các chương trình thời sự, tại nhiều tuyến đường tránh khu.
Dân cư đấu nối với quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên đã xảy ra hàng loạt vụ tai nạn giao thông nghiêm.
Trọng. Trước thực trạng này, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên đã đi giám sát thực tế.
Đưa ra các giải pháp xử lý an toàn giao thông.
Vị trí đấu nối giữa tuyến quốc lộ 1A với tuyến quốc lộ 1D tại phía nam cầu Bình Phú.
Thuộc thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, được xem là một trong những điểm đen giao thông.
Liên tục từ năm 2015 đến nay, khi dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên.
Cơ bản hoàn thành và đưa vào sử dụng thì năm nào tại vị trí này cũng xảy ra tai nạn và quyệt giao thông.
Chỗ này là điểm giao nhau nhưng mà không có vòng xuyến.
Cái thứ hai nữa là lưu lượng xe tham gia giao thông rất là nhiều tại khu vực này.
Đó, cho nên là mong muốn làm sao ở khu vực này phải mở rộng ra và có vòng xuyến để nhằm mục đích là hạn.
Chế được tai nạn giao thông và người tham gia giao thông thì qua đoạn này chủ động và để tránh.
Trạng là va chạm và xảy ra những vụ tai nạn là đáng tiếc.
Theo Sở Giao thông Vận tải và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Yên.
Không chỉ ở thị xã Sông Cầu.
Mà hầu hết các địa phương có tuyến đường tránh đấu nối với quốc lộ 1 đều là những cung đường.
Đen giao thông và tiềm ẩn tai nạn giao thông. Cụ thể như điểm giao nhau giữa quốc lộ 1 với quốc.
Lộ 25, tuyến đường tránh huyện Đông Hòa qua cầu Bàn Thạch mới hay đoạn phía nam đèo Cù Mông.
Các vị trí này đã được tỉnh Phú Yên nhiều lần kiến nghị Tổng cục Đường bộ và Bộ Giao thông Vận.
Tải, nâng cấp mở rộng. Thế nhưng đến nay vẫn chưa có giải pháp an toàn giao thông nào được triển khai.
Tính từ ngoài vào thì từ đây là vị trí là chân đèo Cù Mông vào đến cầu Bình Phú thì về mặt đường.
Thì có hai làn xe và mặt đường thì rất là nhiều ổ gà và mật độ lưu lượng xe thì rất là lớn. Nếu như không.
Có dải phân cách thì nó cũng gây hết sức là nguy hiểm và đặc biệt là chúng ta chuẩn bị đấu nối.
Với cả cái hầm Cù Mông đây mà nếu như cái lưu lượng xe sẽ lớn hơn thì cần thiết là phải kiến.
Nghị cơ quan chức năng để nâng cấp và tạo cái dải phân cách. Trong khi chờ các giải pháp đảm.
Bảo an toàn giao thông từ các bộ ngành trung ương, việc tăng cường tuần tra kiểm soát trên.
Những tuyến đường này sẽ được các lực lượng chức năng của tỉnh Phú Yên thực hiện thường xuyên hơn.
Sáng nay tại Đà Nẵng, công ty in báo Nhân dân Đà Nẵng đã tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập.
Ngày hai tháng 9 năm 1978, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam tham dự và chúc mừng thành.
Tựu 40 năm của cán bộ nhân viên công ty. Ngày 2 tháng 9 năm 1978, báo Nhân dân chính.
Thức được in tại thành phố Đà Nẵng nhằm đưa tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân đến với cán bộ.
Đảng viên, nhân dân và chiến sĩ khu vực miền Trung Tây Nguyên, chính xác về nội dung.
Đẹp về hình thức và phát hành cùng lúc trên toàn quốc. 40 năm qua, các thế hệ cán bộ nhân viên.
Công ty đã nỗ lực khắc phục khó khăn bằng trách nhiệm và uy tín của một đơn vị in báo Đảng, công ty trách.
Nhiệm hữu hạn một thành viên in báo Nhân dân Đà Nẵng đã trở thành đơn vị đầu ngành về in ấn báo.
Chí ở khu vực miền Trung Tây Nguyên với số lượng 15 đầu báo và in ấn 45.000 tờ một ngày.
Đánh giá cao việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị và kết quả kinh doanh của công ty in báo Nhân dân.
Đà Nẵng, đồng chí Thuận Hữu yêu cầu đơn vị không chỉ hoàn thành nhiệm vụ in báo Nhân dân.
Văn kiện của Đảng, chính xác về nội dung, đẹp về hình thức, kịp thời phát hành cùng lúc trên toàn.
Quốc mà còn không ngừng nỗ lực phấn đấu, sản xuất kinh doanh hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Thành phố Hà Nội vừa yêu cầu các đơn vị tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong.
Dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới sắp tới.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố xây dựng phương án tổ chức, phân luồng, bố trí đầy đủ lực.
Tại các tuyến đường có lượng lớn các phương tiện đi lại và khu vực trường học, không để xảy ra ùn tắc kéo dài. Đặc.
Biệt là tại các tuyến cửa ngõ ra vào thành phố, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, không để xảy ra tình trạng tăng giá vé trái quy định.
Và hạn chế tối đa hiện tượng ùn ứ hành khách tại các bến xe. Tại hội nghị chỉ đạo tuyến sản nhi khu.
Vực phía Nam do Bộ Y tế vừa tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh, đại diện nhiều bệnh viện phía Nam cho.
Rằng nguyên nhân khiến tỷ lệ tai biến tử vong và chuyển tuyến trong lĩnh vực sản nhi còn cao là do.
Tuyến dưới còn hạn chế, đặc biệt là việc thiếu bác sĩ điều dưỡng sản khoa. Đại diện một số bệnh viện.
Phía Nam cho rằng mặc dù đã được chuyển giao kỹ thuật phát triển vệ tinh, hỗ trợ chuyên môn từ.
Bệnh viện tuyến trên, nhưng các bệnh viện tuyến tỉnh còn nhiều hạn chế trong lĩnh vực sản nhi.
Đặc biệt hạn chế về đội ngũ bác sĩ, điều dưỡng cả về số lượng cũng như chất lượng, trình độ chuyên môn.
Đơn cử như bệnh viện Sản Nhi Gia Lai có đến 15.000 ca sinh mỗi năm, nhưng bệnh viện này chỉ có.
Năm bác sĩ và 9 điều dưỡng. Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk chỉ có 7 bác sĩ sản nhi nhưng thay đổi liên.
Tục. Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam, Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận, Bệnh viện Sản Nhi Phú Yên chỉ.
Có từ 2 đến 3 bác sĩ sản nhi. Thưa quý vị và các bạn, như truyền hình Nhân dân đã đưa tin.
Hiện nay nhóm máu O tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương đang giảm trầm trọng.
Điều này khiến rất nhiều bệnh nhân cần truyền nhóm máu này đang phải đối mặt với nhiều nguy cơ.
Hơn lúc nào hết, các bệnh nhân rất cần sự chung tay từ phía cộng đồng.
Mắc căn bệnh tan máu bẩm sinh đồng nghĩa với việc phải gắn liền với truyền máu suốt đời.
Thế nhưng đã 3 ngày nằm viện, bà mẹ trẻ đang mang thai 27 tuần tuổi này vẫn chưa được truyền máu.
Để điều trị. Dù rất mệt mỏi nhưng cả hai mẹ con chỉ biết chờ đợi.
Thì em cảm thấy mệt mỏi, mới lại cần cái máu đấy để nghĩa là.
Để lúc nào mình mệt mỏi thì máu đấy vào người thì nó cũng cảm thấy khỏe hẳn lên mà nó cũng.
Không bị mệt hay là bị sốt gì nữa. Muốn là các nhà hảo tâm có giúp đỡ cho bọn em cũng có.
Máu để truyền vào người cho mau khỏe để về nhà. Trạng thiếu máu này là ảnh hưởng lớn nhất đến.
Những bệnh nhân bị thiếu máu mãn tính, những bệnh nhân đó.
Là có thể bị kéo dài hơn cái ngày điều trị, nhưng bệnh nhân đó là không được sử dụng đủ cái liều.
Mà nhưng tuy nhiên đây cũng là cái khó khăn cho cả những cái trường hợp những bệnh nhân mà cấp.
Cứu trong trường hợp mà nhiều khi là bác sĩ lại phải cân nhắc cái tình trạng mà đáng nhẽ là.
Mỗi khi là có thể truyền rồi nhưng bây giờ là có thể phải cân nhắc. Trung bình mỗi ngày Viện Huyết.
Học Truyền máu Trung ương cần khoảng 1.500 đơn vị máu để cung cấp cho nhu cầu cấp cứu và điều trị tại 180 bệnh viện ở Hà Nội và các tỉnh phía Bắc. Riêng nhóm máu O phải cần tối thiểu gần 700 đơn vị máu mỗi ngày.
Tuy nhiên, trong những ngày qua, do ảnh hưởng của mưa bão tại nhiều địa phương nên nhiều đơn vị đã phải.
Hoãn hoặc không thể lập kế hoạch tổ chức hiến máu. Đó cũng là một trong những nguyên nhân khiến tỷ.
Lệ nhóm máu O giảm nghiêm trọng, bệnh viện không thể đáp ứng đủ máu cho các cơ sở y tế mà chỉ.
Đáp ứng được từ 30 đến 50%, trong khi máu nhóm O luôn được ưu tiên dùng trong các trường hợp cấp.

Cung cấp đảm bảo 100% chỉ còn khoảng độ dưới 3 ngày là hết sạch cái máu dự trữ trong mô.
Nếu mà có khoảng 50% thì khoảng độ 5 đến 6 ngày. Nhưng tuy nhiên xin lưu ý là trong dịp mùng 2 tháng 9.
Với khoảng độ 7 đến 8 ngày không lấy máu hoặc là lấy được rất ít máu vì người hiến máu rất ít và các.
Đơn vị tổ chức hiến máu cũng rất là ít, thì cái việc mà 7 ngày liền lấy được quá ít máu.
Thì nó sẽ dẫn đến là cạn kiệt hoàn toàn dù là cung cấp có 30.
Nhiều cán bộ nhân viên trong viện cũng đã tham gia hiến máu để đáp ứng phần nào nhu cầu máu điều trị.
Cho người dân. Bây giờ thì hiện nay viện em thì đang tình trạng nhóm máu O thì đang thiếu.
Thế nên là viện em có vận động toàn bộ cán bộ nhân viên khi mà đủ điều kiện tham gia hiến máu.
Tham gia tranh thủ thời gian này tham gia hiến máu để cái nâng cao cái tỷ lệ nhóm máu O lên.
Phục vụ cho những bệnh nhân đang cần có nhu cầu ạ. Các bác sĩ đặc biệt lo lắng khi gần 2 tuần nữa sẽ.
Đến dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, trước và sau dịp nghỉ lễ, người tham gia hiến máu sẽ giảm.
Vì thế khó đảm bảo được lượng máu cần thiết cho các trường hợp khẩn cấp. Sự chung tay của.
Cộng đồng ngay lúc này sẽ đảm bảo được cơ hội điều trị của rất nhiều bệnh nhân.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Tổng cục Thủy lợi kiểm tra an toàn hồ đập tại Gia Lai.
Bất an sạt lở đất bờ sông ở Cà Mau.
Tháng 8, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kiểm tra.
Thực tế tại tỉnh Gia Lai. Toàn tỉnh Gia Lai hiện có 122 hồ chứa thủy lợi.
Trong đó có 5 hồ chứa lớn dung tích hơn 10 triệu mét khối, 9 hồ có dung tích dưới 10 triệu mét khối.
Còn lại 98 hồ dung tích dưới 1 triệu mét khối. Đáng chú ý là tất cả các hồ chứa lớn dung tích trên.
1 triệu mét khối đều chưa được lập bản đồ ngập lụt vùng hạ du. Qua kiểm tra thực tế, đoàn công tác của
Tổng cục Thủy lợi lưu ý tỉnh Gia Lai về công tác quản lý, đảm bảo an toàn hồ chứa thủy lợi.
Nhất là các hồ chứa nhỏ đều xây dựng đã lâu, phần đập đất bị xuống cấp, khả năng tích nước.
Sẽ gây mất an toàn trong mùa mưa lũ năm nay. Theo đánh giá của Tổng cục Thủy lợi, vấn đề.
Quản lý an toàn hồ chứa thủy lợi tại Gia Lai là rất đáng lo. Trong mùa mưa lũ, tất cả các hồ chứa.
Chỉ đề cập đến tình huống xả lũ bình thường, xả theo thiết kế mà chưa tính đến phương án vỡ đập.
Trong đó đáng lo hơn cả là các hồ chứa nhỏ và nhiều hồ đang mất an toàn cả về chất lượng đập và công tác quản lý.
Nếu như trước đây đất mũi Cà Mau, vùng đất cực Nam của Tổ quốc, được biết tới như nơi lấn biển.
Tiến ra biển thì từ nhiều năm nay đã ở chiều ngược lại, biển ăn dần vào đất liền, hàng nghìn.
Hecta đất bị sạt lở trôi theo con nước con sóng. Tình trạng sạt lở đất ven sông ven biển đang diễn.
Ra ở mức báo động tại nhiều địa phương của đồng bằng sông Cửu Long, trong đó có tỉnh Cà Mau.
Từ đầu năm 2018 đến nay, toàn tỉnh Cà Mau đã xảy ra 70 vụ sạt lở đất ven sông.
Với chiều dài hơn 2.000 mét và xói lở 100 km ven biển. Chỉ trong tháng 6.
Thời điểm Cà Mau vừa bước vào mùa mưa thì đã có 30 vụ sạt lở. Sạt lở đe dọa đời sống và sản.
Xuất kinh doanh của khoảng 1.050 hộ dân, chủ yếu ở các huyện ven biển Ngọc Hiển, Đầm Dơi và Nam Căn.
Trước mắt tỉnh đang khẩn trương triển khai các biện pháp cảnh báo an toàn.
Di rời nhà cửa, tài sản và tái định cư cho người dân.
Khi mà di dân vào những cái khu mà dân cư đó thì cái vấn đề là tạo cái công ăn việc làm.
Tạo sinh kế cho người dân là một cái vấn đề cũng rất là nan giải. Bởi lẽ cái người dân ở khu.
Khu vực này thì chủ yếu sống nghề biển. Có thể là có cái chính sách vay vốn để họ là đến vị trí mới.
thì là phải là có cái chính sách quay vốn để họ là đến vị trí mới thì là phải là có cái chính sách quay vốn để họ là đến vị trí mới thì là phải là có
Có cái phương án kinh doanh ở nơi mới.
Theo tính toán của các chuyên gia, kể từ năm 1984 đến nay, tỉnh Cà Mau đã bị mất khoảng 122 km vuông đất.
Để cứu đất, giữ đất, tỉnh Cà Mau đang khẩn trương cải tạo nâng cấp nhiều hệ thống đê biển, kè chắn sóng.
Cùng với đó, tỉnh cũng điều chỉnh quy hoạch, bố trí lại dân cư ở các địa phương phù hợp với điều kiện.
Kinh tế xã hội với diễn biến và nguy cơ sạt lở cũng như với kịch bản biến đổi khí hậu, nước biển dâng trên địa bàn tỉnh.
Trong vòng một tháng, từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 19 tháng 8, hoàn lưu cơn bão số 3 và số 4 đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề cho các công trình hạ tầng giao thông của tỉnh Yên Bái.
Nhiều tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ bị chia cắt cục bộ, hơn 1.000 điểm trượt sạt ta luy, gây rất nhiều khó khăn cho việc đi lại của nhân dân cũng như khắc phục hậu quả mưa lũ.
Hiện ngành giao thông vận tải Yên Bái đang nỗ lực khắc phục các tuyến đường hư hỏng phục vụ cho công tác cứu hộ cứu nạn.
Tuyến đường tỉnh lộ 174 là tuyến đường độc đạo duy nhất nối thị xã Nghĩa Lộ với huyện Trạm Tấu, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3, số 4 đã ghi nhận hơn 50 điểm sạt lở.
Cầu cống bị phá hủy, gây khó khăn cho việc đi lại của các phương tiện giao thông.
Công ty cổ phần xây dựng đường 1 Yên Bái đã huy động hơn 30 phương tiện như máy xúc, máy ủi, ô tô làm việc liên tục trên các điểm sạt lở.
Với khối lượng đất đá rất lớn, địa hình bị chia cắt, nhưng với quyết tâm cao, sau nhiều ngày tuyến đường tỉnh lộ 174 đã thông tuyến, bảo đảm đi lại của nhân dân và các phương tiện giao thông.
Tuyến đường 174 này là tuyến đường trọng điểm nối liền của huyện Trạm Tấu và thị xã Nghĩa Lộ cũng như là nối liền với tỉnh Yên Bái.
Sau khi được phương châm chỉ đạo là.
Của lãnh đạo cấp trên là khi có thông tin về cơn bão là chúng tôi đã huy động máy móc thiết bị để lên để khắc phục xử lý kịp thời nhanh nhất.
Và trong phạm vi chỉ 15 đến 20 phút là sẽ đảm bảo thông đường cho bà con đi lại an toàn.
Với tinh thần chủ động và khẩn trương, tỉnh Yên Bái đang tích cực triển khai các giải pháp đẩy nhanh tiến độ đào đắp đất đá, khơi thông các tuyến đường.
Một mặt cho người dân vận chuyển xăng dầu vào phía trong để các phương tiện máy móc bên trong phối hợp đào cả trong lẫn ngoài.
Đối với các điểm sụt ta luy âm và sạt lở nghiêm trọng, tỉnh Yên Bái cũng trích kinh phí gia cố tạm thời để thông các tuyến đường vào thời gian sớm nhất.
Cũng như ứng phó với những trận mưa lũ tiếp theo.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam, danh nhân văn hóa thế giới.
Trong kho tàng di sản mà người để lại, những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ.
Vẫn vẹn nguyên giá trị trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân.
Toàn quân đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Phòng chống tham nhũng, lãng phí để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49 ngày Bác đi xa và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật.
Nhớ lời Bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của Bác.
Chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ qua những thước phim tư liệu quý.
Những vở kịch ngắn và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn trực tiếp vào 20 h thứ tư ngày 29 tháng 8 năm 2019.
Từ Nhà hát lớn Hà Nội, phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân và các kênh truyền hình trung ương và địa phương.
Bản tin xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Hôm qua tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ chủ trì tổ chức hội thảo.
Trí tuệ nhân tạo Việt Nam hai nghìn.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ chương trình kết nối mạng lưới đổi mới sáng tạo Việt Nam 2015.
Do Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Ngoại giao, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp tổ chức từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 8 năm 2018.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà khoa học đã chia sẻ, bàn luận.
Với những nội dung liên quan đến hiện trạng trí tuệ nhân tạo tại Việt Nam.
Những thành tựu mới nhất trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo, blockchain.
Và trí tuệ nhân tạo ứng dụng thực tiễn vào Việt Nam.
Trí tuệ nhân tạo mang lại cơ hội bứt phá trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Các chia sẻ của các chuyên gia, nhà khoa học về những phương pháp, kỹ thuật, công nghệ.
Chuyên sâu trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo, được lồng ghép với các nội dung về định hướng.
Chính sách, nguồn lực, làm nền tảng cho nghiên cứu và phát triển trí tuệ nhân tạo trong thời gian tới.
Tại Lào Cai, dự án thúc đẩy bình đẳng giới thông qua nâng cao hiệu quả kinh tế.
Sản xuất nông nghiệp và phát triển du lịch vừa chính thức được khởi động với ngân sách khoảng 300 tỷ đồng.
Chương trình nhằm nâng cao vị thế, tạo việc làm và cải thiện thu nhập cho phụ nữ của tỉnh Lào Cai.
Dự án thúc đẩy bình đẳng giới thông qua hiệu quả sản xuất nông nghiệp và phát triển du lịch.
Tại tỉnh Lào Cai chính thức được thực hiện từ năm 2018 đến năm hai nghìn mười chín.
Tổng mức đầu tư của dự án gần 300 tỷ đồng, bao gồm vốn không hoàn lại của chính phủ Australia.
Và vốn đối ứng.

Mục tiêu tổng quát của dự án thúc đẩy bình đẳng giới và nâng cao vị thế kinh tế xã hội cho phụ nữ.
Thông qua việc nâng cao hiệu quả sản xuất nông nghiệp và phát triển du lịch.
Để thực hiện được các mục tiêu này, dự án sẽ thực hiện trao quyền cho phụ nữ địa phương.
Thông qua việc hỗ trợ xây dựng các mô hình sản xuất nông nghiệp mới.
Mang lại lợi ích kinh tế cho phụ nữ, khai thác thế mạnh cảnh quan.
Và nền văn hóa truyền thống phong phú của các dân tộc.
Dự kiến hoạt động này sẽ hỗ trợ khoảng 20 phụ nữ tự kinh doanh.
Cải thiện thu nhập và tạo ra khoảng 2 việc làm mới.
Nhằm góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, xóa đói giảm nghèo cho người dân.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ tiếp tục trừng phạt Nga.
Bahrain ngừng cấp thị thực cho công dân Qatar.
Vòng đàm phán về việc Anh rời khỏi EU, tiến trình còn được gọi là Brexit, vừa kết thúc.
Mà không đạt được bước đột phá nào.
Tuy nhiên, cả Anh và EU đều nhất trí sẽ tiếp tục đàm phán vào tuần tới.
Nhằm thu hẹp bất đồng về những vấn đề quan trọng như biên giới.
Ireland và quan hệ kinh tế song phương hậu Brexit.
Bộ trưởng Brexit của Anh Dominic Raab bày tỏ kỳ vọng.
Hai bên sẽ có thể đạt được thỏa thuận Brexit vào tháng 10 tới.
Đồng thời nhất trí thúc đẩy tiến trình đàm phán và thảo luận thường xuyên.
Để giải quyết những vấn đề tồn đọng thông qua giải pháp chính trị.
Về phần mình, trưởng đoàn đàm phán Brexit của EU Michael Barnier nhấn mạnh.
Hai bên đã đạt được bước tiến lớn về vấn đề hợp tác an ninh và quốc phòng hậu Brexit.
Tuy nhiên vẫn tồn đọng khác biệt về quan hệ kinh tế.
Ông Barnier cho hay thỏa thuận về vấn đề Brexit cần phải đạt được trong năm nay.
Để các nước EU và Nghị viện châu Âu thông qua trước tháng 3 năm 2019.
Thời điểm Anh chính thức rời EU.
Hôm qua, Mỹ đã áp đặt trừng phạt đối với công dân và công ty Nga.
Liên quan tới các hoạt động mà Washington cáo buộc gây hại trên mạng và vấn đề Triều Tiên.
Thông báo của Bộ Tài chính Mỹ cho hay các công ty của Nga bị trừng phạt.
Gồm Vrela Magrin và Lagno SRO.
Được cho là đã giúp một công ty khác của Nga né tránh các lệnh trừng phạt.
Nhằm vào hoạt động trên mạng của Moscow mà Washington cho rằng có hại.
Các biện pháp trừng phạt cũng nhằm vào hai cá nhân khác.
Ngoài ra, Bộ Tài chính Mỹ cũng áp đặt trừng phạt đối với hai công ty vận tải biển của Nga.
Với cáo buộc trợ giúp các hoạt động trái phép của Triều Tiên.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov tuyên bố không thấy có bất cứ bằng chứng hay lý do gì.
Để Mỹ áp đặt các biện pháp trừng phạt mới.
Ông Ryabkov khẳng định Moscow sẽ có các biện pháp đáp trả.
Như thường lệ mà không gây ảnh hưởng đến lợi ích của đất nước.
Cựu luật sư riêng của Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa nhận tội vi phạm luật tài chính.
Chiến dịch tranh cử liên bang và nhiều tội danh khác.
Trong khi đó, cựu chủ tịch chiến dịch tranh cử của Tổng thống Trump.
Cũng đã bị kết tội gian lận thuế và ngân hàng.
Ông Michael Cohen, 51 tuổi, cựu luật sư riêng lâu năm của Tổng thống Donald Trump.
Đã nhận 8 tội danh, trong đó có 5 tội danh về trốn thuế.
Một tội danh về thông báo sai đối với một tổ chức tài chính.
Một tội danh về cố ý tạo ra một khoản đóng góp bất hợp pháp của công ty.
Và một tội danh về tạo ra một khoản đóng góp quá mức cho chiến dịch tranh cử.
Ông cũng thừa nhận đã có những khoản thanh toán để gây ảnh hưởng đến cuộc bầu cử năm hai nghìn.
Theo chỉ đạo của một ứng cử viên tranh cử cấp liên bang.
Với những tội danh này, ông Cohen có thể bị kết án tới 65 năm tù.
Cùng ngày, một đoàn bồi thẩm liên bang ở Virginia cũng đã kết tội ông Paul Manafort.
Cựu chủ tịch chiến dịch tranh cử của Tổng thống Trump, với 8 tội danh liên quan đến những gian lận về thuế và ngân hàng.
Cũng như không tiết lộ các tài khoản ngân hàng ở nước ngoài.
Cuộc khủng hoảng trong chính phủ của Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull ngày càng trở nên tồi tệ.
Khi tính đến sáng hôm nay, đã có 10 quan chức trong nội các đệ đơn từ chức.
Dẫn đầu là Bộ trưởng Nội vụ Peter Dutton sau cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm thủ tướng.
Làn sóng từ chức trong chính phủ.
Australia diễn ra sau khi các nghị sĩ Đảng Tự do Australia bỏ phiếu bầu lại vị trí lãnh đạo đảng.
Giữa ông Turnbull và ông Dutton vào sáng ngày 21 tháng 8.
Với kết quả chung cuộc, Thủ tướng Turnbull đã chiến thắng với tỷ lệ 48 trên 35 phiếu.
Sau cuộc bỏ phiếu, ông Dutton đã từ chức Bộ trưởng Nội vụ với lý do muốn dành nhiều thời gian hơn để chuẩn bị cho các cuộc tổng tuyển cử.
Vị trí lãnh đạo đảng Tự do trong tương lai, kéo theo một loạt các bộ trưởng khác xin từ chức.
Tuy nhiên, những đề nghị từ chức này chưa được Thủ tướng Turnbull đồng ý.
Cuộc khủng hoảng hiện vẫn chưa có dấu hiệu chấm dứt do ông Dutton không loại trừ khả năng sẽ thách thức vị trí của ông Turnbull lần thứ hai.
Trong cuộc bỏ phiếu của Đảng Tự do, dự kiến diễn ra vào ngày 24 tháng 8.
Tới. Bộ Nội vụ Bahrain vừa thông báo nước này sẽ ngừng cấp thị thực mới cho công dân Qatar.
Qua đó gia tăng các biện pháp chống Doha trong cuộc tranh cãi ngoại giao kéo dài hơn một năm qua.
Theo tuyên bố được hãng thông tấn nhà nước BNA đưa ra, động thái này nhằm đáp trả các hành vi thù địch của chính quyền Qatar.
Tuy nhiên, sinh viên Qatar đang học tập tại Vương quốc Bahrain và các công dân Qatar khác hiện đã có thị thực sẽ không bị ảnh hưởng.
Công dân của 6 nước thành viên Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC được đi lại trong khối này mà chỉ cần mang theo thẻ căn cước.
Căng thẳng ngoại giao song phương đã kéo dài suốt 14 tháng qua, kể từ tháng 6 năm 2000.
Khi Ả Rập Xê Út và các đồng minh cắt đứt quan hệ ngoại giao với Qatar, cáo buộc nước này ủng hộ các nhóm khủng bố trong khu vực.
Can thiệp vào công việc nội bộ của các nước này và hậu thuẫn các nhóm phá hoại ổn định chính trị.
Nhiều nỗ lực ngoại giao đã được thúc đẩy, nhưng cho đến nay vẫn chưa mang lại kết quả.